Trước tiên sẽ là đến với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng ạ.
Bà có thể cho biết được rằng là gan có chức năng như thế nào trong cơ thể của chúng ta?
Và cũng có thể mô tả như thế nào về cái thực trạng căn bệnh viêm gan hiện nay ở Việt Nam?
Cụ thể như là bệnh viêm gan virus B và C ạ.
Gan là một cái tạng rất là lớn ở trong cơ thể.
Và đảm nhiệm những cái chức năng có thể nói là chức năng sống còn của cơ thể.
Đó là các cái chức năng chuyển hóa, chức năng tạo các cái yếu tố đông máu.
Chức năng tạo mật và bài tiết mật và chức năng khử độc.
Cho nên khi mà chỉ hư hỏng bất kể một trong các cái chức năng đấy.
Là có thể ảnh hưởng đến cái chức năng sống của cơ thể.
Về viêm gan thì có khá là nhiều căn nguyên gây ra.
Như là viêm gan do rượu, viêm gan do gan thoái hóa mỡ.
Viêm gan do thuốc rồi bệnh lý gan tự miễn.
Tuy nhiên vấn đề mà đáng phải báo động hơn cả.
Đó là căn bệnh của viêm gan virus.
Với viêm gan virus B.
Thì đây là một cái căn bệnh mà Việt Nam nằm trong vùng dịch tễ khá là cao.
Của viêm gan virus B.
Với tỷ lệ mắc trong dân chúng nó lên đến vào quãng từ 8 cho đến 15.
Tùy theo từng cái số liệu nghiên cứu đưa ra.
Và với một tỷ lệ mắc cao như vậy.
Thì có thể nói là căn bệnh nó được lưu hành trong dân chúng.
Và nó có thể gây ra những cái hậu họa tương đối là lớn.
Viêm gan C thì tỷ lệ mắc thấp hơn.
Chỉ vào quãng từ 0,5 cho đến 3%.
Tùy vào từng vùng miền.
Ở những cái thành phố lớn.
Thì như là thành phố Hồ Chí Minh hay thành phố Hà Nội chẳng hạn.
Thì tỷ lệ mắc viêm gan C chiếm tỷ lệ cao hơn rất là nhiều.
Với viêm gan virus B.
Thì điều đáng báo động.
Đó là cái việc sàng lọc viêm gan virus B.
Hiện tại thì đang là tốt rồi.
Đối với lứa tuổi dưới 40.
Lứa tuổi trẻ.
Tuy nhiên đối với lứa tuổi lớn hơn trên 40.
Thì việc sàng lọc để phát hiện sớm về viêm gan virus B.
Thì rất là ít.
Tuy nhiên vấn đề là khi sàng lọc.
Biết được là tình trạng của mắc viêm gan virus B rồi.
Bác sĩ thông báo với bệnh nhân.
Đây là căn bệnh viêm gan virus B.
Và hiện tại là virus không nhân lên.
Không hoạt động.
Hiện tại là virus đang ngủ yên.
Thế là người bệnh có thể yên tâm luôn.
Về căn bệnh viêm gan virus B.
Và không quay trở lại theo dõi nữa.
Thì đấy mới là điều đáng báo động.
Tại virus viêm gan B.
Nó có thể chuyển từ cái giai đoạn ngủ.
Sang giai đoạn hoạt động.
Và sang những cái giai đoạn tiến triển.
Rất là nhanh.
Và nếu như không theo dõi.
Không tầm soát thường xuyên.
Với một cái chu kỳ khám.
Khoảng từ 6 tháng cho đến 1 năm.
Phải tái khám một lần.
Thì rất có thể là giai đoạn virus nhân lên.
Mà mình lại để sót.
Và lúc đó nó có thể gây ra những cái nguy cơ.
Như là viêm gan tiến triển.
Xơ gan hay là ung thư gan.
Một cái điều nữa.
Nói về viêm gan virus B.
Đây là bệnh có tính chất dịch tễ.
Cho nên cái dịch tễ.
Mà người ta hay nói đến hơn cả.
Đó là dịch tễ trong gia đình.
Và thường trong gia đình.
Nếu đã có người mắc viêm gan B.
Đặc biệt là mẹ.
Thì rất hay lây truyền sang con.
Tại đường lây nhiễm của virus viêm gan B.
Đó là đường lây truyền từ mẹ sang con.
Lây truyền theo đường máu.
Hay lây truyền theo đường tình dục.
Do vậy nếu như có người bị mắc viêm gan B.
Đặc biệt là mẹ.
Thì bao giờ cũng phải sàng lọc hết.
Tất cả những thành viên ở trong gia đình.

Nếu như là chưa mắc.
Thì tốt nhất là nên tiêm phòng.
Tuy nhiên cái việc sàng lọc ở trong gia đình.
Thì cũng không phải thực sự là tốt lắm.
Cho nên đôi khi là chỉ tìm và phát hiện.
Rằng ai đó bị mắc viêm gan B.
Và người đó sẽ theo dõi.
Nhưng còn lại những thành viên khác trong gia đình.
Thì lại không tầm soát.
Còn đối với viêm gan B.
Ở những cái đối tượng đặc biệt.
Ví dụ như là những cái đối tượng.
Mà có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Như là nhiễm HIV.
Hoặc là những cái viêm gan tự miễn.
Hay là những cái.
Bệnh lupus hay là những cái viêm khớp dạng thấp.
Hoặc thậm chí là bệnh thận.
Thì những cái trường hợp như vậy.
Thì họ lại chỉ chuyên tâm đi điều trị.
Những cái bệnh chính của người ta.
Điều đáng báo động.
Đó là khi dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Thì tất cả những cái virus mà tiềm ẩn trong người.
Nó có thể bùng phát lên và nó gây bệnh.
Thì đối với những đối tượng.
Mà buộc phải dùng những cái thuốc ức chế miễn dịch như vậy.
Thì rất ít khi đi tầm soát.
Những cái căn bệnh về viêm gan virus.
Và do vậy thường là.
Những cái viêm gan đấy.
Nó tiến triển khá là nặng.
Đối với những cái đối tượng mà buộc phải dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Còn đối với viêm gan virus C.
Thì đây là một cái căn bệnh.
Mà diễn biến rất là nhanh.
Dẫn đến sơ gan, dẫn đến ung thư gan.
Tuy nhiên điều đáng mừng.
Là viêm gan virus C hiện tại.
Đang có những cái thuốc.
Những cái thành công rất là lớn.
Trong điều trị.
Cho nên tỷ lệ thành công trong điều trị viêm gan virus C.
Tùy vào từng thuốc.
Nó có thể đạt hơn 90.
Có những thuốc đạt lên đến 98.
Có thể coi là điều trị gần như là đạt hiệu quả.
Tuyệt đối luôn đối với viêm gan virus C.
Tuy nhiên là vấn đề vẫn là sàng lọc.
Sàng lọc để phát hiện ra.
Đây là người mắc viêm gan virus C.
Và nếu như mắc.
Thì cũng đừng ngại.
Mình điều trị và có một tỷ lệ thành công tương đối cao.
Dạ vâng ạ.
Đó là những chia sẻ đầu tiên từ phía.
Vị khách mời chúng tôi, Phó giáo sư Vân Hồng.